Đối tượng bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại xã Ngọc Định, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Chỉ sau hơn 42 giờ điều tra truy bắt.
Chạy xin việc làm và nhận mua ô tô giá rẻ để lừa đảo chiếm đoạt hơn 4,3 tỷ đồng.
Cao Thị Thu Hà, sinh năm 1990, trú tại xã Diễn Hoa, huyện Diễn Châu.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định để tạo lòng tin cho các nạn nhân.
Đối tượng Hà đã tự xưng mình quen biết lãnh đạo Ngân hàng Chính sách Xã hội Nghệ An.
Có thể xin cho người thân vào làm việc.
Với vỏ bọc trên, Hà đã lừa và chiếm đoạt 850 triệu đồng của một nạn nhân trên địa bàn huyện Nghĩa Đàn.
Ngoài ra, Hà còn tự xưng mình đang làm việc tại quân khu 4.
Và có nhiều mối quan hệ có thể mua được xe ô tô giá rẻ hơn thị trường bán ra.
Từ 100 đến 200 triệu đồng một xe.
Do tin tưởng Hà nên ba bị hại trên địa bàn các huyện Diễn Châu và Nghĩa Đàn.
Đã chuyển 3 tỷ 470 triệu đồng để mua xe ô tô với giá rẻ hơn thị trường.
Tất cả số tiền chiếm đoạt của các bị hại, Hà dùng để trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An thông báo ai là bị hại của Cao Thị Thu Hà.
Liên hệ với văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An để trình báo phối hợp giải quyết.
Đang nợ án, bị cấm đi khỏi nơi cư trú nhưng lại tiếp tục lừa đảo chiếm.
Hơn 800 triệu đồng của bị hại.
Lại Phương Thảo, trú tại quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đồ Sơn tạm giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2017 đến năm 2020, Lại Phương Thảo là nhân viên ngân hàng MB chi nhánh Nam Hải Phòng.
Sau khi nghỉ việc, Thảo giả danh là nhân viên ngân hàng.
Làm giả hồ sơ vay vốn để lấy tiền của người có nhu cầu.
Thảo đã liên hệ và tư vấn mời một bị hại vay số vốn 20 tỷ đồng.
Sau đó bằng các giấy tờ giả chuẩn bị từ trước.
Thảo đã tạo lòng tin để bị hại đưa cho Thảo hơn 800 triệu đồng.
Bản thân Thảo còn đang là bị cáo trong vụ án hình sự sơ thẩm.
Bị Tòa án Nhân dân tp Hải Phòng xử phạt 10 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và đang bị cấm đi khỏi nơi cư trú do đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Trong một đêm đã triệt phá hai nhóm đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Sau một thời gian theo dõi.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an huyện Cư Mờ Ga.
Đã tiến hành kiểm tra và bắt quả tang một nhóm bảy đối tượng đang cá độ bóng đá.
Nhóm này do hai anh em ruột là Nguyễn Văn Hưng và Nguyễn Hải.
Trú tại thị trấn Quảng Phú cầm đầu.
Mỗi ngày nhóm này giao dịch số tiền cá cược bóng đá trên 50 triệu đồng.
Cũng đã tổ chức cá độ bóng đá trong một thời gian dài.
Nhóm cá độ do đối tượng Kiều Tuấn Hiệp ở thị trấn Quảng Phú, huyện Cư Mơ Ga cầm đầu.
Cũng đã bị triệt phá.
Hiệp khai nhận hàng ngày sẽ tổ chức cho các con bạc cá độ bóng đá thắng thua bằng tiền.
Qua điện thoại, Zalo, Facebook.
Số tiền giao dịch một ngày là 50 triệu đồng.
Bên cạnh công tác thường xuyên là bảo đảm an ninh trật tự.
Công an tp Hồ Chí Minh, trong đó có công an 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Tăng cường nắm tình hình, đẩy mạnh tấn công chấn áp các loại tội phạm.
Trong thời gian diễn ra World Cup, đặc biệt là hành vi đánh bạc, cá độ.
Mới đây, Công an tp Hcm.
Phối hợp Bộ Công an triệt phá một nhóm đánh bạc lớn.
Cơ quan chức năng đã khám xét 8 địa điểm tại 6 quận huyện.
Ở tp hcm, tổng số tiền giao dịch để cá cược trong đường dây hơn 30 tỷ đồng.
Đây là vụ việc điển hình cho thấy lực lượng công an đang tăng cường đấu tranh.
Với tội phạm đánh bạc cá độ trên không gian mạng.
Qua đó, Công an tp Hcm yêu cầu các đơn vị có kế hoạch cụ thể.
Để ngăn chặn, đấu tranh và phòng ngừa.
Trong công tác phòng ngừa và đấu tranh với tội phạm đánh bạc, trong đó có cá cược bóng đá và cũng như cái việc phát sinh các cái hoạt động đòi nợ.
Giữa các con bạc cá cược trong mùa World Cup.
Yêu cầu cụ thể đó là các đơn vị phải tập trung nguồn lực.
Từ các đơn vị nghiệp vụ của công an thành phố.
Đến công an quận huyện, phường xã để tăng cường phòng ngừa.
Đấu tranh với các băng nhóm, tụ điểm tập trung đông người.
Có biểu hiện nghi vấn tham gia đánh bạc và cá cược bóng đá.
Tăng cường công tác xử lý các hoạt động quảng cáo.
Liên quan đến cá cược bóng đá, cho vay tiền phục vụ cá cược.
Kể cả trên không gian mạng, nắm các vụ đòi nợ.
Trên các nền tảng không gian mạng cũng như trong đời sống nhân dân.
Trong thời điểm này, công tác tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn.
Được xem là nhiệm vụ thường xuyên then chốt.
Trong đó các tổ 363 cấp công an thành phố và công an các quận huyện.
Nêu cao tinh thần đấu tranh với tội phạm đường phố.
Tiến hành kiểm tra hành chính với nhiều trường hợp tham gia giao thông.
Có dấu hiệu nghi vấn, đặc biệt là vào thời điểm sau mỗi trận đấu.
Để chủ động nắm tình hình, ngăn chặn kịp thời.
Và xử lý nghiêm các vụ tụ tập gây rối trật tự công cộng, đua xe trái phép.
Đảm bảo các hoạt động giao thông vận tải đi lại của người dân.
Quán triệt các lực lượng tham gia tổ 363 tập trung đấu tranh.
Những cái loại tội phạm mà lợi dụng các cái World Cup này để là hoạt động phạm tội.
Từng cái đơn vị, từng cái lĩnh vực mà xác định được.
Cái đối tượng hoạt động trên cái tuyến giao thông.
Thì nó là một cái phối hợp tổng lực để cho tổ 363 hoạt động có hiệu quả.
Nhằm răn đe thị uy các đối tượng.
Lãnh đạo Công an tp Hcm đề nghị đơn vị đẩy mạnh tuyên truyền.
Phổ biến rộng rãi đến người dân nâng cao ý thức cảnh giác phòng ngừa.
Tích cực tham gia tố giác tội phạm, phát huy phong trào toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc.
Để làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự ngay từ cơ sở trong thời điểm cuối năm.
Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang vừa phát hiện bắt quả tang Trần Minh Trung, sinh năm 1988.
Và Trần Văn Tính sinh năm 1982, cùng trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Đang sản xuất thuốc bảo vệ thực vật giả nhãn hiệu nước ngoài.
Trước đó vào khoảng 17 h 10 phút ngày 28 tháng 11, Trung cùng Tính đang dán nhãn.
Các chai thành phẩm thuốc bảo vệ thực vật giả về công dụng và các nhãn hiệu nước ngoài.
Tại lô G1 khu vực chợ Cái Sao, khóm An Hưng, phường Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên.
Thì bị công an phường Mỹ Thới phối hợp với đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Long Xuyên.
Bất ngờ kiểm tra bắt quả tang.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm một thùng phi chứa trên 210 lít thuốc bảo vệ thực vật giả.
Chưa kịp đóng chai, 71 chai và 99 gói thuốc bảo vệ thực vật giả thành phẩm nhãn hiệu nước ngoài.
Cùng các nguyên liệu, công cụ, phương tiện và số lượng lớn chai, nắp, bao bì, tem nhãn nước ngoài.
Để làm thuốc bảo vệ thực vật giả.
Tại cơ quan công an, bước đầu Trung khai nhận đã cùng Tính thuê địa điểm trên.
Để sản xuất thuốc bảo vệ thực vật giả từ khoảng đầu tháng 11 năm 2022.
Mỗi ngày tiêu thụ được từ 1 đến 3 thùng.
Nguồn nguyên liệu để sản xuất thuốc bảo vệ thực vật giả được Trung đặt mua trên mạng.
Hiện vụ việc đang được lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Long Xuyên phối hợp với các ngành chức năng.
Tiếp tục điều tra xác minh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thực hiện cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Trong vòng 4 giờ, Công an huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp đã bắt liên tiếp 4 vụ vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu.
Cụ thể, từ 1 giờ đến 5 giờ sáng ngày 29 tháng 11, Công an huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp bắt liên tiếp.
Bốn vụ vận chuyển thuốc lá điếu ngoại nhập lậu trên tuyến quốc lộ 30 thuộc địa bàn xã An Long, huyện Tam Nông.
Sau khi phát hiện lực lượng công an đang trên đường tuần tra, các đối tượng đã tăng ga bỏ chạy để lại hàng nhập lậu.
Qua kiểm tra tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 1.800 gói thuốc lá điếu ngoại nhập lậu các loại, trị giá khoảng 27 triệu đồng và 4 xe mô tô.
Hiện công an huyện Tam Nông đang tiếp tục điều tra xác minh xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Đến 19 h 30 phút tối qua, sau gần 3 giờ cố gắng tích cực, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Phước và các đơn vị liên quan.
Đã khống chế được vụ cháy xảy ra tại công.
Trình phòng trà đang thi công trên đường Trần Hưng Đạo thuộc khu phố 4, phường Thác Mơ, thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước.
Trước đó vào khoảng 16 h 45 chiều cùng ngày, người dân khu 4 phường Thác Mơ, thị xã Phước Long bất ngờ nghe tiếng nổ lớn phát ra từ tầng trệt phòng trà đang thi công trên đường Trần Hưng Đạo.
Ngay sau đó, ngọn lửa bất ngờ bùng phát và nhanh chóng lan lên lầu 2 và lầu 3 của tòa nhà.
Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Phước nhanh chóng có mặt tại hiện trường, phối hợp với công an địa phương và các đơn vị liên quan nhanh chóng triển khai các phương án khống chế ngọn lửa.
Đến 19 h 30 phút tối cùng ngày, lực lượng chức năng đã khống chế và dập tắt được hoàn toàn ngọn lửa.
Tuy nhiên, đám cháy thiêu dụi gần như hoàn toàn các tài sản trong công trình và cả tòa nhà, gây thiệt hại nặng nề.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục thống kê thiệt hại, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.